Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Trung Thu. Đây cũng là thời điểm thị trường đồ chơi trẻ em rất sôi động.
Trên các tuyến phố của Hà Nội như Lương Văn Can, Hàng Mã, Hàng Lược đã tràn ngập các mặt hàng với nhiều chủng loại, màu sắc và giá cả đa dạng.
Một điều đặc biệt của thị trường đồ chơi năm nay là sự nở rộ của các mặt hàng đồ chơi truyền thống.
Trong chương trình hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Trước hết, mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành quyết định số 39/2018 sửa đổi, bổ sung một số điều của quyết định 37/2011 về cơ chế hỗ trợ phát triển các dự án điện gió tại Việt Nam.
Trong đó, quyết định số 39/2018 QĐ-TTg có sửa đổi quy định về giá điện đối với dự án điện gió nối lưới.
Theo đó, bên mua có trách nhiệm mua toàn bộ sản lượng điện từ các dự án điện gió với giá mua điện tại điểm giao nhận như sau.
Đối với các dự án điện gió trong đất liền, giá mua điện tại thời điểm giao nhận.
trong đó quy định về giá điện gió trong đất liền giá mua điện tại thời điểm giao nhận điện là một nghìn chín trăm hai mươi tám đồng trên một kwh chưa bao gồm thuế giá trị gia tăng tương đương tám năm cent trên một kwh
Đối với các dự án điện gió trên biển, giá mua điện tại điểm giao nhận điện là 2.223 đồng trên 1 kWh, chưa bao gồm thuế giá trị gia tăng, tương đương 9,8 cent trên 1 kWh.
Tỷ giá quy đổi giữa đồng Việt Nam và đồng đô la Mỹ được tính theo tỷ giá trung tâm do Ngân hàng Nhà nước Việt Nam công bố ngày 30 tháng 8 năm 2018 là 22.683 đồng trên một đô la Mỹ.
Giá mua điện được điều chỉnh theo biến động của tỷ giá đồng trên đô la Mỹ.
Giá mua điện ở trên được áp dụng cho một phần hoặc toàn bộ nhà máy điện gió núi lưới có ngày vận hành thương mại trước ngày 1 tháng 11 năm 2021 và được áp dụng trong 20 năm kể từ ngày vận hành thương mại.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định 116/2018 sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 55/2015 về chính sách tín dụng phục vụ phát triển nông nghiệp, nông thôn.
trong đó tăng mức trung tâm giá trị gia tăng tương đương tám năm cent trên một kwh
Vay đối với cá nhân, hộ gia đình, tổ hợp tác, hộ kinh doanh, hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã và chủ trang trại khi không có tài sản bảo đảm.
Cụ thể, cá nhân, hộ gia đình, tổ hợp tác, hộ kinh doanh, hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã và chủ trang trại được tổ chức tín dụng cho vay không có tài sản đảm bảo theo các mức.
Tối đa 100 triệu đồng đối với cá nhân, hộ gia đình cư trú ngoài khu vực nông thôn có hoạt động sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực nông nghiệp.
Quy định cũ tối đa 50 triệu đồng, trừ trường hợp cá nhân, hộ gia đình đầu tư cây công nghiệp, cây ăn quả lâu năm.
Tối đa 200 triệu đồng đối với cá nhân, hộ gia đình cư trú tại địa bàn nông thôn.
Quy định cũ tối đa là 100 triệu đồng.
Nghị định cũng bổ sung quy định doanh nghiệp chưa được cấp giấy chứng nhận doanh nghiệp nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Nhưng có dự án, phương án sản xuất kinh doanh ứng dụng công nghệ cao, vùng nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Được tổ chức tiến dụng xem xét cho vay không có tài sản bảo đảm tối đa bằng 70% giá trị của dự án, phương án.
Gia tăng phát triển của khu vực kinh tế tư nhân và mở rộng nguồn tài chính tư nhân trong nước là những ưu tiên hàng đầu.
Sẽ giúp Việt Nam đáp ứng nhu cầu tài chính cho việc thực hiện thành công các mục tiêu phát triển bền vững.
Đây là khuyến nghị đã được chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc đưa ra tại báo cáo mới nhất về kinh tế Việt Nam.
Theo UNDP, bức tranh tài chính phát triển ở Việt Nam đang có những thay đổi nhanh chóng.
Đầu tư trực tiếp nước ngoài và luồng tiền gửi vào gia tăng, trong khi trợ giúp phát triển chính thức giảm.
Và nguồn thu ngân sách không tăng đủ để đáp ứng nhu cầu đầu tư công cần thiết cho chi tiêu bắt buộc.
Vấn đề đặt ra đó là đầu tư từ khu vực tư nhân trong nước chỉ chiếm khoảng 40% tổng tài chính cho phát triển.
Tỷ lệ đầu tư tư nhân trên đầu người của Việt Nam theo báo cáo mới chỉ là 490 đô la Mỹ so với mức trung bình của các nước ASEAN là 690 đô la Mỹ.
Undp khuyến nghị Việt Nam cần sớm thực hiện các biện pháp để khuyến khích tăng đầu tư tư nhân trong nước.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp tư nhân phát triển cả về quy mô, năng suất, sức cạnh tranh.
Tính đến hết tháng 8, tổng số tiền thuế nợ của ngành thuế.
Là hơn 82.800 tỷ đồng, tăng 1.300 tỷ đồng so với thời điểm 31 tháng 7.
Theo đó, tổng số tiền thuế nợ đến 90 ngày và trên 90 ngày là hơn 48 tỷ đồng.
Chiếm tỷ trọng 58% tổng số tiền thuế nợ.
Đáng chú ý là nhóm nợ không có khả năng thu hồi đạt 34.800 tỷ đồng.
Chiếm tỷ trọng 42% tổng số tiền thuế nợ, tăng 3.300 tỷ đồng so với thời điểm kết thúc năm hai nghìn mười tám.
Cũng theo Tổng cục Thuế, lũy kế.
Tính đến hết tháng 8, cơ quan thuế đã thu được hơn 23 tỷ đồng tiền nợ thuế.
Bằng 55% nợ thuế đến 90 ngày và trên 90 ngày tại thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2015.
Với mục đích hỗ trợ doanh nghiệp quảng bá chuyên ngành công nghiệp, công nghiệp phụ trợ.
Tạo điều kiện mở rộng thị trường, kết nối với các đối tác trong và ngoài nước.
Thời gian gần đây, nhiều địa phương trong cả nước đã có nhiều hoạt động thiết thực.
Nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp phụ trợ phát triển và trở thành nhà cung ứng cấp một.
Cho các doanh nghiệp FDI tại Việt Nam.
Tuy nhiên, doanh nghiệp vẫn cần có sự hỗ trợ để có thể vươn lên chuỗi giá trị cao hơn.
Theo ông Nguyễn Phương Đông, Phó Giám đốc Sở Công Thương tp hcm.
Ngành công nghiệp phụ trợ ở Việt Nam có rất nhiều tiềm năng.
Hiện nhiều doanh nghiệp chế tạo nước ngoài vào Việt Nam đã tạo cơ hội cho các đơn vị sản xuất.
Linh phụ kiện trong nước đủ điều kiện có thể trở thành nhà cung ứng và từ đó nâng cao chất lượng sản phẩm.
Để đạt tiêu chuẩn quốc tế, tham gia ngày càng sâu vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Hiện nay là trở thành nhà cung ứng cấp 1 cho tập đoàn Samsung thì tôi nghĩ.
Như tôi nói là có một cái công ty phát triển công nghiệp hỗ trợ Minh Nguyên đã trở thành nhà cung cấp một rồi.
Và có những cái doanh nghiệp và Samsung đã đưa vào cái danh sách tiềm năng.
Và người ta xếp loại là những doanh nghiệp là loại A hoặc loại B.
Thể theo danh sách tôi nói là có 5 doanh nghiệp loại A và 6 doanh nghiệp loại B là sắp tới.
Nếu cái sự cải tiến của doanh nghiệp.
Theo cái tiêu chuẩn yêu cầu của Samsung thì cũng có thể dần dần trở thành những cái nhà cung ứng cho tập đoàn Samsung.
Theo quy hoạch tổng thể phát triển công nghiệp phụ trợ đến năm hai nghìn ba mươi.
Sản phẩm công nghiệp phụ trợ phải đáp ứng được 45% nhu cầu thiết yếu cho sản xuất.
Trong đó tiêu dùng nội địa xuất khẩu đạt 25% giá trị sản xuất công nghiệp.
Với lộ trình như vậy, những hoạt động nhằm tăng cường sự phát triển ngành công nghiệp.
Được xem là nhân tố thúc đẩy hay tạo đà của nền công nghiệp là việc hết sức cần thiết.
Nhằm đẩy mạnh ngành công nghiệp phụ trợ phát triển, vào trung tuần tháng 12 năm nay.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức triển lãm quốc tế máy móc thiết bị công nghiệp tại Việt Nam.
Và triển lãm sản phẩm công nghiệp năm hai nghìn mười chín.
Tại cuộc họp báo, ban tổ chức cho biết sự kiện trên có quy mô dự kiến 500 gian hàng.
Của 350 doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Trong đó có 200 gian hàng trưng bày chi tiết linh kiện sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Của các doanh nghiệp tại tp hcm.
Hội doanh nghiệp cơ khí điện Thành phố Hồ Chí Minh là muốn thông qua triển lãm.
Thì các doanh nghiệp Việt Nam là có cơ hội để giới thiệu các cái sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Cũng như là thậm chí là các cái máy móc thiết bị mà mình sản xuất.
Tức là những cái sản phẩm mà made in Việt Nam.
Triển lãm sẽ là nơi trưng bày các sản phẩm công nghiệp.
Chuyên ngành công nghiệp phụ trợ của các doanh nghiệp có năng lực cung ứng triển vọng của cả nước.
Đặc biệt là trong các lĩnh vực là thế mạnh của công nghiệp hỗ trợ như ngành công nghệ cao.
Y tế, du lịch, phụ kiện vật liệu, thiết bị công nghiệp và thiết bị điện.
Triển lãm sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 12 đến 14 tháng 12 năm 2018 tại Trung tâm Hội trợ và Triển lãm Sài Gòn.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, Bộ Thương mại Hoa Kỳ đã thông báo kết quả cuối cùng.
Về thuế chống bán phá giá cho tôm Việt Nam trong giai đoạn xem xét hành chính lần thứ 12.
Với mức thuế thấp hơn nhiều so với kết quả sơ bộ.
Cụ thể, bị đơn bắt buộc duy nhất của đợt xem xét hành chính lần này có mức thuế là 4,5.
Đây cũng là mức thuế áp dụng cho hơn 30 doanh nghiệp tôm Việt Nam còn lại là bị đơn của vụ kiện.
Như vậy, mức thuế này đã thấp hơn rất nhiều so với mức sơ bộ 25,39% mà Bộ Thương mại Hoa Kỳ.
Đã thông báo ngày 8 tháng 3 năm 2018 và thấp hơn so với kết quả POR 11.
Theo đó, xuất khẩu tôm của Việt Nam sang thị trường Mỹ trong những tháng tới được dự báo là sẽ hồi phục.
nhưng giảm nhẹ so với năm 2017.
Nhằm ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi có nguy cơ xâm nhập vào Việt Nam.
Nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có văn bản gửi Đại sứ quán Hungary và Ba Lan tại Hà Nội.
Thông báo sẽ tạm dừng nhập khẩu thịt lợn và các sản phẩm thịt lợn từ hai quốc gia này do lo ngại dịch tả lợn châu Phi. Bộ.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thông báo tạm dừng nhập khẩu thịt lợn và các sản phẩm thịt lợn.
Có nguồn gốc từ Hungary và Ba Lan, hiện đang có dịch tả lợn châu Phi, áp dụng từ ngày 20 tháng 9.
Cho đến khi Hungary và Ba Lan công bố an toàn bệnh với dịch tả lợn châu Phi theo quy định của OIE. Bên cạnh đó, cho phép.
Nhập khẩu vào Việt Nam đối với những lô hàng thịt lợn và sản phẩm thịt lợn có nguồn gốc từ các tỉnh đang có dịch.
Nhưng đã rời cảng xuất hàng trước ngày 20 tháng 9 và đang trên đường từ Hungary và Ba Lan tới Việt Nam.
Cơ quan thú y Việt Nam sẽ tổ chức kiểm soát chặt chẽ, bảo đảm an toàn dịch bệnh.
nhất là bệnh dịch tả lợn châu Phi đối với những lô hàng này.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội sẽ lập đề án thu phí phương tiện cơ giới vào một số khu vực trên địa bàn thành phố.
Có nguy cơ ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường để hạn chế một số lượng xe cơ giới hoạt động.
Tại nội dung đề xuất phụ thu phí ô nhiễm môi trường, khí thải thông qua đăng kiểm phương tiện.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội cho rằng đến năm 2020, thủ đô sẽ có hơn 843.000 ô tô, hơn 6 triệu xe mô tô, xe gắn máy.
Đến năm 2030, số ô tô là hơn 1,9 triệu, xe máy là hơn 7,5 triệu, hiện nay là 5 triệu xe máy, 500.000 ô tô.
Nếu không có các biện pháp quản lý.
Kịp thời thì ùn tắc, ô nhiễm trong thời gian tới sẽ rất nghiêm trọng.
Do vậy, cùng với thu phí phương tiện vào nội đô, lãnh đạo thành phố Hà Nội đề xuất chính phủ xem xét.
Giao các bộ ngành có liên quan xây dựng quy định để thực hiện việc thu phí bảo vệ môi trường.
Đối với xe cơ giới đường bộ thông qua đăng kiểm.
Khoảng vài năm trở lại đây, đồ chơi trung thu truyền thống đang dần lấy lại vị thế trên thị trường.
Những đồ chơi liên quan đến Tết Trung Thu được sản xuất trong nước với giá cả phải chăng.
Luôn được người tiêu dùng ưu tiên lựa chọn cho con em mình.
Dạo qua các phố Hàng Mã, Hàng Lược, Hà Nội, nơi bày bán nhiều các mặt hàng đồ chơi trung thu.
Điều dễ nhận thấy là đồ chơi truyền thống đang chiếm ưu thế.
Đèn ông sao, đèn cá chép, mặt nạ giấy bồi đã xuất hiện trở lại.
Chiếm đa số và có nhiều mẫu mã rất đa dạng.
Với sự cách tân về mẫu mã và chủng loại.
Những mặt hàng này đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo trẻ em và các bạn học sinh.
Hôm nay đi chơi Trung thu, em định sắm mình một chiếc mặt nạ.
Em thấy giá chiếc mặt nạ này cũng khá rẻ.
Nó rơi vào tầm khoảng 30 đến 40 nghìn.
Cũng phù hợp với cả ví tiền của lứa tuổi học sinh ạ.
em thích những thứ liên quan đến truyền thống việt nam hơn
Em thích những mặt hàng ví dụ như là mặt nạ này.
Trống này hay là các đồ dân gian ấy ạ, đều nó.
Bởi vì là nó thể hiện truyền thống của Việt Nam.
Thứ hai là mặc dù bọn em rất là đã lớn rồi.
Nhưng mà là học sinh rồi, cấp 3 rồi.
Nhưng mà bọn em vẫn thích những cái đồ truyền thống.
Như thế ạ.
Vào những ngày này.
Các bậc phụ huynh cũng tranh thủ thời gian.
Để đi mua những món quà cho con em mình.
Thay vì lựa chọn đồ chơi Trung Quốc.
Thì nhiều bậc phụ huynh đã lựa chọn mua đồ chơi làm bằng tay.
Như thú nhồi bông, bờm, nơ.
Mặt hàng mẫu mã thì năm nay tôi thấy nó phong phú và đẹp hơn nhiều.
Giá cả thì nó cũng phù hợp.
Mà trẻ con thì năm nay thì chắc được nhiều đồ chơi mới hơn.
Tôi định mua cho cháu nó cái con chó bông để nó.
Để cho nó chơi, nó thích con chó bông.
Tôi dẫn cháu đi mua để mua cho nó.
Tại cửa hàng đồ chơi số 85 Hàng Lược.
Chị Trần Mai Anh, chủ cửa hàng cho biết.
Một loạt các loại mặt nạ sư tử, đèn ông sao, đèn cù, đèn kéo quân.
Trống các loại với nhiều kích cỡ to, nhỏ, bờm, nơ.
Được bày bán khá đa dạng và phong phú về mẫu mã, kiểu dáng.
Nhằm phục vụ thị hiếu của trẻ em.
Thị trường của năm nay chỉ có một số mẫu ví dụ như bờm lơ.
Thì nó cũng ra một số mẫu mới thôi.
Còn đồ chơi chạy pin thì nó vẫn như mọi năm.
Còn đồ chơi về truyền thống Việt Nam mình thì.
Em nghĩ là như trống này, mặt nạ bồi, bìa.
Thì mọi người vẫn ưa chuộng nhất.
Giá cả so với năm ngoái vẫn thế.
Dao động khoảng từ 35 đến 40 nghìn.
Đấy là hàng xịn, hàng chuẩn luôn của Việt Nam mình.
Còn đồ chơi Trung Quốc thì cũng vào khoảng độ.
từ hai mươi năm nghìn đến ba mươi nghìn
Đến mấy trăm nghìn một đồ chơi.
500-600 nghìn cũng có.
Chứ hàng Trung Quốc thì nó nhiều mặt hàng, nhiều mẫu mã.
Giá cả nó cũng cạnh tranh hơn.
Còn hàng truyền thống như trống với hoặc đèn cù hoặc ngôi sao.
Bỏ cái đồng công nó rất là vất vả.
Như chúng tôi làm ra một cái trống.
Từ khâu ngâm da, làm tang rồi đến vào tang.
Rất là nhiều công đoạn chứ không phải là dễ.
Mà còn lên được một cái trống như này.
Việc cải tiến mẫu mã, chất lượng sản phẩm.
Các loại đồ chơi nội để có thể tồn tại.
Và phát triển có lẽ đã không còn là bài toán quá khó.
Đối với những nhà sản xuất trong nước.
Đồng thời, những nghệ nhân gắn bó.
Với nghề làm đồ chơi truyền thống.
Cũng đang hàng ngày hàng giờ gắng sức.
Để phục dựng những giá trị văn hóa.
Của các loại đồ chơi, trò chơi dân gian.
Thưa quý vị và các bạn.
Những thông tin kinh tế vừa rồi đã kết thúc.
Chương trình Nhịp sống kinh tế tuần này.
Mọi thông tin xin gửi về chương trình.
Nhịp sống kinh tế, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình được phát mới vào lúc 9 giờ 45 phút Chủ nhật.
Và phát lại vào 9 h thứ hai, 15 h 30 thứ tư, 10 h 30 thứ sáu.
Của tuần kế tiếp.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình.
Trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web.
Nhândântv vn.
Hoặc kênh YouTube Truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Trong các chương trình lần sau.